Theo báo cáo nhanh của Ủy ban phòng chống lụt bão Trung ương, tính đến ngày hôm nay ngày 5 tháng 11.
Cả nước có 14 người chết và 5 người còn mất tích. Cả nước có 45 nhà bị sập đổ, cuốn trôi.
Hiện vẫn còn 9.367 nhà bị ngập nước. Về nông nghiệp, có hơn 5.500 hecta lúa và gần 5.000 hecta hoa màu.
Cây trồng hàng năm, cây trồng lâu năm, cây ăn quả bị ngập, bị hư hỏng.
Một số đoạn của tuyến đường Khánh Lê Lâm Đồng, tỉnh Khánh Hòa, DT 709 tỉnh Ninh Thuận.
Hiện vẫn còn đang bị ngập, giao thông bị chia cắt.